Đối tượng xô đẩy gây phân tâm cho nạn nhân, đối tượng trực tiếp móc túi nạn nhân lấy tiền và tài sản, đối tượng cảnh giới.
Nhóm đối tượng này đi trên các tuyến đường.
Khi phát hiện người có tài sản thì sẽ thông báo bằng cách khoát tay chỉ về phía nạn nhân để cả nhóm biết và bám theo.
Khi đến địa điểm thuận tiện, bọn chúng sẽ thực hiện hành vi phạm tội một cách nhanh chóng, theo đúng nhiệm vụ đã được phân công.
Sau khi trộm cắp được tiền và tài sản, các đối tượng nhanh chóng bỏ chạy khỏi hiện trường.
Khi thấy không còn bị truy đuổi của nạn nhân, những người xung quanh thì các đối tượng sẽ gọi điện hẹn nhau vào một quán cà phê ven đường và tiến hành chia tài sản vừa trộm cắp được.
Hồ Chí Minh đã trở thành nạn nhân bị mất tài sản sau những vụ va chạm giao thông.
Tương tự như trường hợp của một người đàn ông di chuyển trên đường Nguyễn Thị Thu Minh, quận Tân Bình sáng 24 tháng 3 năm 2021.
Hay một cặp vợ chồng đi xe máy chở theo con nhỏ đi trên giao lộ Trần Ngọc Diện, Thảo Điền, thành phố Thủ Đức vào ngày 9 tháng 3 năm 2021.
Tuy nhiên, từ camera, các trinh sát nắm được loại phương tiện gây án và một phần các con số trên biển kiểm soát mà những đối tượng này sử dụng.
Và những thông tin này được truyền về phòng cảnh sát giao thông để truy xuất nguồn gốc.
Ban đầu thì rất là bế tắc. Trên các tuyến đường đều có những camera của nhà dân, kể cả camera của các cơ quan chức năng.
Tất cả đều đeo khẩu trang, thay đổi phương tiện sau một vụ việc.
Nhưng đặc điểm, phương thức thủ đoạn, dáng đi, dáng người chắc chắn khó có sự thay đổi.
Do hoàn toàn bất ngờ và bị động nên nạn nhân trong các vụ việc không đưa ra được bất kỳ thông tin nào về nhận diện đối tượng.
Ngay thời điểm xảy ra va chạm giao thông, nhiều người còn không biết mình đã bị mất tài sản.
Họ chỉ biết cho đến khi kiểm tra tài sản hoặc được người đi đường thông báo.
Song song với việc gặp gỡ nạn nhân và nhân chứng trong các vụ giàn cảnh.
Công tác giả soát đối tượng băng ổ nhóm trên địa bàn cũng được thực hiện quyết liệt nhưng chưa đem lại kết quả.
Với những nguồn tin hạn chế như vậy, ban chuyên án không có bằng chứng trực tiếp để đưa ra câu hỏi những đối tượng nào đã gây ra các vụ việc trên.
Trong suốt 2 năm 2020, 2021, đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm công an thành phố đã chia thành nhiều mũi trinh sát tiến hành rà soát khoanh vùng, vượt qua nhiều khó khăn.
Cuối cùng, một tia sáng đã bắt đầu lóe lên, hé lộ điểm mở của vụ án.
Trong hầu hết các biển kiểm soát giả của đối tượng sử dụng, có một chiếc xe sử dụng biển số thật đã được tra soát.

Cu Đen ở quận 4 Bến Vân Đồn. Đó là đầu tiên, là manh mối đầu tiên là bằng chiếc xe.
Mà chiếc xe đó do là người vợ của Đen nó đứng tên.
Bắt đầu mình mới lần lần ra, sau đó rồi mình mới tiếp tục là cứ bắt đầu là mình đeo bám.
cụ đen là tên thường gọi của đặng huy cường sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín chú tại phường mười sáu quận bốn tp hcm

Là một đối tượng không nghề nghiệp thuộc diện quản lý của công an địa phương.
Xác định Cu Đen có thể chính là chìa khóa để tìm ra băng nhóm dàn cảnh trộm cướp tài sản của người đi đường bấy lâu.
Nên cơ quan điều tra đã tập trung giám sát mọi di biến động của đối tượng này.
Kết quả theo dõi cho thấy, Cu Đen thường xuyên tụ tập với một nhóm đối tượng như Trần Viết Vinh, Trần Thanh Hùng, tức Hùng Bò, Nguyễn Thị Tuyết Ngân. Thì.

Cái điểm chung đó là có nhiều tiền án tiền sự.
Khi mà gặp nhau thì sẽ có đối tượng cầm đầu và sẽ chia nhiều băng nhóm hoạt động để cho lực lượng công an khó có thể nào tìm ra chúng.
Các trinh sát đã chia thành nhiều tổ khác nhau, theo sát từng đối tượng trong nhóm này.
Đây là công việc mất nhiều thời gian.
Vì chúng đều có di biến động phức tạp.
Sau quá trình theo dõi nhiều ngày, cơ quan điều tra đã nắm giữ được quy luật hoạt động của các đối tượng này.
Chúng không đi thành một nhóm cố định mà thường xuyên tách ra để kết hợp với các đối tượng khác, hình thành các băng nhóm mới.
Các băng nhóm này liên tục tráo đổi, gây khó khăn cho quá trình trinh sát và điều tra.
đến đầu năm hai nghìn hai mươi một ban chuyên án xác định được hai mươi tám đối tượng hoạt động trong các băng nhóm

Nút thắt quan trọng đó là đánh giá được thực trạng loại hình tội phạm này.
Từ khi từ đánh giá được thực trạng loại hình tội phạm này mới xây dựng được cái cơ sơ đồ cơ cấu tổ chức tội phạm.
Khi xây dựng sơ đồ cơ cấu tổ chức tội phạm thì mình phân loại băng nhóm.
Tại vì đối tượng có sự giao thoa. Bằng nhóm A, bằng nhóm B, bằng nhóm C, bằng nhóm E, F.
Thì từ phân loại các băng nhóm, chúng tôi mới từ đó chúng tôi mới bắt đầu đi sâu, đi sát và củng cố từng đối tượng trong các băng nhóm.
Sau khi đã dựng lên thì bắt đầu chúng tôi mới đánh giá là vai trò.
Vai trò của đối tượng này trong băng nhóm này là cái gì?
Vai trò của đối tượng khác trong băng nhóm khác là cái gì?
Có thể trong vai đối tượng, trong vai trò băng nhóm này nó chỉ là vai trò như giúp sức.
Nhưng trong băng nhóm khác là vai trò người thực hiện.
Hôm nay vụ việc này nó chỉ là người giúp sức, người cản địa.
Nhưng mà đối với vụ việc khác, nó là người trực tiếp tấn công nạn nhân.
Và một vụ việc khác nữa, nó lại là trực tiếp là người chỉ điểm nạn nhân.
Các đối tượng này thường hoạt động linh hoạt ở nhiều nhóm nhỏ khác nhau.
Nhưng đều do một đối tượng cầm đầu.
Chỉ đạo điều hành, thậm chí hướng dẫn thủ đoạn để đồng bọn thực hiện hành vi phạm tội.
Đó là Trần Thanh Hùng, hay còn gọi là Hùng Bò, sinh năm 1975.
Đăng ký hộ khẩu thường trú tại ấp Thanh Tâm, thị trấn Thanh Bình, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Hùng Bò là đối tượng cộng cán đã từng có nhiều tiền án tiền sự.
Cũng là người nghĩ ra hình thức gian cảnh va chạm giao thông để trộm cắp tài sản của người đi đường.
Hùng trực tiếp hướng dẫn đàn em, phân công nhiệm vụ cho từng người.
Và cũng là người quyết định việc ăn chia sau mỗi vụ cướp.
Sau khi đã lên được sơ đồ và dựng lên nhân thân lai lịch của 28 đối tượng.
Ban chuyên án quyết định phá án, yêu cầu đặt ra là phải bắt quả tang nhưng lại không được rút dây động rừng để hốt trọn ổ.
Tuy nhiên, trong quá trình gần 2 năm đeo bám, có thời điểm dường như các đối tượng nghe ngóng được sự theo dõi của lực lượng công an nên có nhiều động thái đánh lạc hướng.
Khó khăn nhất là các đối tượng nó nhiều tiền án tiền sự quá.
Nó có nhiều cái cách để mà nó đối phó với cơ quan chức năng cũng như là trong quá trình đeo bám của trinh sát.
Thì bọn chúng thường xuyên dừng lại để canh coi có ai theo.

Nếu mà có người theo là bọn chúng không có đi ăn hàng.
Bọn chúng sẽ tản ra và sẽ dẫn dắt anh em đi cả ngày vậy đó.
Quá trình đấu tranh chuyên án này, chúng tôi đầu tiên chúng tôi tự tổ chức biện pháp câu nhử.
Tuy nhiên đối tượng rất là nhạy bén.
Đối tượng nhìn nhận ra và đối tượng một thời gian đối tượng chìm đi.
Tuy vậy, hoạt động của các băng nhóm này không thay đổi.
Phương thức thủ đoạn vẫn không thay đổi và tính chất mức độ ngày càng táo tợn hơn.
Họ có thể sẵn sàng quay lại.
Tấn công nạn nhân.
Và kể cả tấn công những người truy đuổi.
Và kể cả tấn công những người đi đường khi họ có hành vi hành động giúp đỡ nạn nhân.
Là chúng tôi tổ chức ngay các biện pháp.
Trong đó có biện pháp trinh sát liên hoàn.
Đấu tranh trinh sát liên hoàn.
Đánh án từng phần.
Với vai trò là lực lượng điều phối.
Với vai trò là lực lượng tiên phong.
Với vai trò là lực lượng chủ lực.
Chúng tôi đã huy động các quận huyện.
Và đồng thời phân chia.
Theo từng khu vực, từng địa bàn.
Cho công an các quận huyện.
Cho đội hình sự các quận huyện.
Tổ chức ngay các biện pháp.
Sáng ngày 4 tháng 9 năm 2020.
Trong quá trình theo dõi các đối tượng.
Tổ trinh sát của đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm.
Đã phát hiện hơn chục đối tượng.
Gồm Trần Viết Vinh.
Trần Thanh Hùng.
Nguyễn Thị Ngọc Thơm.
Đỗ Thanh Sơn.
Nguyễn Hoài Ân.
và hẹn gặp nhau ở đường Nguyễn Văn Linh.
để cùng nhau đi giàn cảnh trộm cắp tài sản của người đi đường.
Sau khi bàn bạc.
Các đối tượng di chuyển qua nhiều tuyến đường.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đến 10 giờ 5 phút cùng ngày.
Khi các đối tượng đi trên đường Nguyễn Trãi.
Hướng từ quận 5 về quận 1.
Thì phát hiện một người đi đường.
Để tiền ở túi quần sau bên phải.
Một đối tượng chạy xe vượt lên.
Ép đầu xe của bị hại.
Làm xe dừng lại đột ngột.
Ngay lúc đó.
Các đối tượng còn lại.
Đậu xe xung quanh.
Dùng tay và chân.
Tác động vào người và xe của nạn nhân.
Làm nạn nhân mất cảnh giác.
Rồi móc túi lấy trộm.
Số tiền 2.500.000 đồng.
Thế nhưng phi vụ lần này của chúng.
Không thể thực hiện trót lọt.
Bởi các trinh sát.
Đã kịp thời phát hiện.
Và bắt quả tang.
Toàn bộ màn gian cảnh này.
Được ghi lại trọn vẹn bởi camera.
Mà lực lượng trinh sát mang theo.
Đây là bằng chứng không thể chối cãi.
Khi các đối tượng phải hoàn toàn khuất phục.
Thừa nhận hành vi của mình.
Cái đối tượng.
Hai mấy các đối tượng phía sau á.
Thì thấy anh em trinh sát mình.
Mặc đồ thường.
Mà tưởng nó là người dân.
Thì đối tượng phía sau.
Cũng nhào lên đụng xe thẳng.
Vào đồng chí Quân luôn.
Gây cũng.
Té xe vào.
Cũng giữa đường.
Lúc đó xe đi.
Cũng rất là nhiều.
Cũng rất là nguy hiểm.
Thì mình cũng chạy lên.
Mình ép xe.
Mình bắt các đối tượng.
Và khống chế.
Khống chế ngay.
Hiện trường gây án luôn.
Các đối tượng.
Trần Viết Vinh.
Trần Thanh Hùng.
Nguyễn Thị Ngọc Thơm.
Đỗ Thanh Sơn.
Nguyễn Hoài Ân.
Cam Trấn Kiên.
Nguyễn Thị Tuyết Ngân.
Đã khai nhận.
Ngoài vụ phạm tội bị bắt quả tang.
Chúng thực hiện 5 vụ giàn cảnh.
Va quệt xe.
Trên địa bàn thành phố.
từ mười ba tháng năm
5 năm 2020 đến nay.
Vụ thứ nhất.
vào ngày mười ba tháng năm
Tại ngã tư Tạ Uyên.
Trộm được 30 triệu đồng.
Vụ thứ hai.
ngày mười bảy tháng sáu
Tại ngã tư Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Lý Chính Thắng.
Trộm được 20 triệu đồng.
Vụ thứ ba.
Ngày 3 tháng 8.
Tại đường Bình Thới.
Trộm 100 triệu đồng.
Vụ thứ tư.
Ngày 12 tháng 8.
Tại giao lộ Lý Chính Thắng.
Nam Kỳ khởi nghĩa.
Trộm 3 triệu đồng.
Vụ thứ năm.
Ngày 13 tháng 8.
Tại xa lộ Hà Nội.
Phường Thảo Điền.
Trộm 72,5 triệu đồng.

trộm bốn mươi triệu đồng
Đối tượng tiếp theo.
Đã bị đội cảnh sát.
Tổ chức bắt quả tang.
Cùng trong các băng ổ nhóm này cũng bị tóm gọn. Nhóm thứ ba gồm 5 đối tượng bị đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm phối hợp.
Với đội cảnh sát hình sự công an quận Bình Tân bắt giữ.
Những vụ việc trước, đối tượng đã có cái thủ đoạn rồi.
Sau khi chúng ta khám phá bốn băng nhóm.
Đối tượng đã nhìn nhận ra một vấn đề là.
Nghi ngờ là có sự đeo bám của công an.
Và nghi ngờ rằng cơ quan công an đang theo dõi mình.
Do đó thủ đoạn, phương thức gần như thay đổi.
Và cái tư tưởng của đối tượng luôn luôn mang nằm trong sự đối phó.
Thì việc mà để đạo diễn một trận đánh.
Đó là một kỳ công của lực lượng hình sự.
Nói chung, và phải nói rằng xác định cái vai trò của đồng chí trưởng phòng.
Và đồng chí phó phòng.
Và đồng thời cũng cùng tập thể.
Ban chỉ huy cán bộ chiến sĩ đội 3.
Và các đơn vị phối thuộc.
Để mà chúng ta tổ chức một trận đánh làm sao cho nó hoàn hảo nhất.
Và bắt trọn vẹn nhất.
Chứng cứ đó là phải chứng cứ trực tiếp.
Để đối tượng không thể chối cãi được nữa.
Sau khi chúng tôi khám phá chuyên án.
Bắt 5 băng nhóm và 28 đối tượng.
Và tòa án đã xét xử.
Thì tình trạng về cái đối tượng.
Là trộm cắp theo kiểu dàn cảnh.
Cưỡng đoạt theo kiểu dàn cảnh.
Trên các tuyến đường giao thông trên địa bàn thành phố.
Đã không còn.
Đem lại cái sự bình yên.
Cho người dân khi tham gia giao thông.
Và qua cái công tác đấu tranh đó.
Là người dân thành phố.
Rất hoan nghênh và an tâm hơn.
Trong cái quá trình là tham gia giao thông.
Khi hồ sơ của chuyên án 320T khép lại.
Cũng là lúc loại hình tội phạm.
Gian cảnh trộm cướp tài sản.
Trên đường thành phố Hồ Chí Minh.
Bị xóa sổ.
Đây là niềm tự hào của những người lính cảnh sát hình sự.
Họ đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Của những người giữ bình yên cho thành phố.
Kính thưa quý vị khán giả.
Tình trạng cướp giật trên đường phố.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Từ lâu đã gây bức xúc lớn trong dư luận.
Với quyết tâm dẹp bỏ vấn nạn này.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh.
Dù có rất nhiều khó khăn trong việc thu thập chứng cứ.
Và giám sát đối tượng.
Nhưng đến nay đã tạm thời xóa bỏ được loại tội phạm này.
Tuy nhiên, nó vẫn có thể tái diễn.
Vì vậy, người dân cần hết sức cảnh giác.
Khi tham gia giao thông.
Để không biến mình trở thành nạn nhân.